Năm 2016, sau khi cải tổ theo luật hợp tác xã kiểu mới, hợp tác xã Minh Anh chuyên trồng nấm lương thực và dược liệu được vay 99 triệu đồng tiền vốn ưu đãi của Liên minh Hợp tác xã tỉnh Bắc Kạn và hưởng cơ chế hỗ trợ nguồn nhân lực trẻ theo nghị quyết 08 của Hội đồng Nhân dân tỉnh.
Có cái nguồn hỗ trợ về nguồn nhân lực ở tỉnh ấy ạ. Là tôi được chọn về hợp tác xã Minh Anh để làm kế toán ở đây.
Và ở tỉnh là hỗ trợ về lương.
Thì mong muốn là được hỗ trợ nhiều hơn nữa về cái nguồn nhân lực, cũng như là được tập huấn và hỗ trợ về cái quỹ đất để phát triển mạnh hơn.
Mặc dù nhận được những cơ chế chính sách ưu đãi của tỉnh, nhưng hiện nay hợp tác xã Minh Anh cũng như nhiều hợp tác xã trên địa bàn tỉnh vẫn chưa phát triển hiệu quả.
Nguyên nhân do quy mô hợp tác xã còn nhỏ lẻ, chưa có sự liên kết chặt chẽ giữa các đơn vị trong cùng một lĩnh vực sản xuất.
Hợp tác xã Lý Phúc Ba, đơn vị sản xuất rượu men lá gia truyền có tiếng, cũng đang ở trong tình trạng đó.
Có một cái khó khăn nhất định đối với là một cái doanh nghiệp hợp tác xã tự lập không qua đào tạo.
Thì nó cũng rất là khó khăn thực hiện được đúng theo cái luật của hợp tác xã 20.
Thì qua đây thì cũng được nhiều cái lớp tập huấn, nhưng mà về cái chuyên môn thì nó cũng không được chuyên sâu mấy.
Bởi vì là thời gian tập huấn nó cũng rất là ngắn.
Mức độ hiểu biết và tiếp thu nó cũng còn hạn chế đối với người quản lý.
Thực tế còn nhiều khó khăn trong vận hành, phát triển mô hình hợp tác xã kiểu mới ở Bắc Kạn.
Việc vận dụng các nguồn hỗ trợ để tổ chức hoạt động hợp tác xã đúng và có hiệu quả trong hợp tác sản xuất là hướng đi đúng của tỉnh.
Theo đó, cần tiếp tục nâng cao công tác tuyên truyền trong cả hệ thống chính trị.
Và cả người dân về chính sách hỗ trợ phát triển hợp tác xã.
Phối hợp với các xã phường và các hợp tác xã trên địa bàn mình đã nắm được danh sách.
Thì chủ động tuyên truyền, đưa những cái nội dung, thông tin, những cái cơ chế mà các hợp tác xã nông nghiệp được hưởng.
Để nghiên cứu để cùng tham gia thực hiện hợp tác xã vướng mắc ở khâu nào.
Thì phòng kinh tế tháo gỡ ở khâu đó để cùng nhau có được cái cơ chế.
Thì mới phát triển được.
Nhạy bén và nỗ lực trong phát triển mô hình hợp tác xã kiểu mới.
Chị Nguyễn Hồng Minh là một trong hai nhà sản xuất được tỉnh đầu tư hỗ trợ tìm kiếm thị trường, quảng bá sản phẩm.
Hợp tác xã của chị tới đây tiếp tục được tỉnh đầu tư hỗ trợ cơ sở vật chất.
Song những thủ tục về cơ chế chính sách chưa thể sớm được giải quyết.
Chúng tôi mong muốn là những cái dự án mà chúng tôi được tiếp cận thì sớm được thực hiện.
Để chúng tôi triển khai sớm kịp mùa vụ sản xuất hay là đáp ứng kịp thời cho các đối tác.
Thực hiện đề án phát triển 15 hợp tác xã trên toàn quốc.
Tỉnh Bắc Kạn được giao phát triển 155 hợp tác xã trong lĩnh vực nông lâm nghiệp.
Hiện tại đã có 144 hợp tác xã.
Trong năm 2020, tỉnh thành lập thêm 11 hợp tác xã để hoàn thành chỉ tiêu.
Xong để tìm hướng cho hợp tác xã hoạt động có hiệu quả.
Vẫn là bài toán cần có lời giải.
Bắc Kạn sẽ thực hiện hoàn thành cái chỉ tiêu giao là 155 hợp tác xã.
đến năm hai nghìn hai mươi
Tuy nhiên để có 155 hợp tác xã này hoạt động thực sự là hiệu quả.
Thì đấy là vấn đề.
Làm sao xử lý giải quyết được những cái khó khăn tồn tại.
Trong quá trình thực hiện triển khai các nội dung của hợp tác xã.
Mà trong thời gian qua Bắc Kạn làm chưa tốt hoặc chưa hiệu quả.
Thứ nhất là tiếp cận với lại các cái nguồn vốn vay.
Thứ hai là về cơ sở hạ tầng và đặc biệt là về con người.
Trong thời gian tới, ngành sẽ trực tiếp tham mưu cho Ủy ban nhân dân tỉnh.
Sẽ có những chỉ đạo quyết liệt hơn.
Và làm sao thực hiện hiệu quả khai thác các nguồn lực của tỉnh.
Để hỗ trợ cho hợp tác xã thực hiện các nội dung.
Theo kế hoạch hoạt động của các hợp tác xã để có hiệu quả.